Ngày 6 tháng 5, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa đao quyết định số 2977 gạch chéo QD gạch ngang SLD TBXH.
Về việc chấm dứt chế độ ưu đãi đối với người có công của ông Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1951.
Trú tại xã Trường Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, là thương binh tỷ lệ thương tật 40.
Lý do thu hồi là khi xác nhận hồ sơ thương binh, ông Nguyễn Văn Nam đang chấp hành án tù giam.
Trốn chạy và bị truy nã theo lệnh truy nã 16/89/LTN ngày 21 tháng 7 năm 1989 của trại giam Cồn Cát, tỉnh Sóc Trăng.
Thời điểm chấm dứt chế độ ưu đãi đối với ông Nguyễn Văn Nam kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2024.
Đồng thời thu hồi, hủy bỏ quyết định 1318 gạch chéo QD gạch ngang SLD TBXH vào ngày 2 tháng 4 năm 2018 của Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa.
Ngoài ra, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa quyết định truy thu số tiền hưởng ngày 1 tháng 2 năm 2018 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024 là 208 triệu đồng.
Trong đó số tiền trợ cấp hàng tháng đối với thương binh là 157 triệu đồng.
Số tiền yêu đái trong giáo dục và đào tạo đối với hai người con của ông Nam là 50 triệu đồng.
Theo ông Dương Văn Huệ, nguyên nhân Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa có quyết định chấm dứt chế độ ưu đãi đối với người có công và truy thu.
Số tiền được hưởng thụ trái quy định xuất phát từ Bộ Tư lệnh Quân khu 4 về việc thu hồi quyết định cấp giấy chứng nhận thương binh và phụ cấp, trợ cấp hàng tháng đối với ông Nguyễn Văn Nam.
Thời gian tới, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa sẽ gửi quyết định và làm việc với địa phương nơi ông Nam cư trú để thực hiện việc thu hồi số tiền đã chi và không trả đúng quy định.
Theo báo cáo, ngày 31 tháng 10 năm 1986, đối tượng Trần Minh Sơn bị công an tỉnh Hậu Giang bắt về tội trộm cắp tài sản riêng của công dân.
Và tội chiếm đoạt mua bán vũ khí trái phép, bị Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử 4 năm tù.
Sơn chấp hành án tại trạm giam Cồn Cát, tỉnh Hậu Giang.
Năm 1989, quá trình đi cải tạo, Sơn đã vượt ngục bỏ trốn.
Trần Minh Sơn bị truy nã theo quyết định số 16/89/LTN vào ngày 21 tháng 7 năm 1989 của trại giam Cồn Cát.
Sau khi trốn trại, Trần Minh Sơn về quê tại xã Trường Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Lấy tên họ là Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1951 để sinh sống.
Đối tượng Sơn sau đó lập bản khai cá nhân đề nghị xác nhận thương binh.
Và được Ubnd xã Trường Giang, huyện Nông Cống xác nhận vào ngày 21 tháng 7 năm 2014.
Ngày 22 tháng 1 năm 2018, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã ban hành quyết định số 06 gạch chéo QD gạch ngang BTL.
Về việc cấp giấy chứng nhận thương binh và trợ cấp, phụ cấp hàng tháng đối với Nguyễn Văn Nam.
Và đã được hưởng trợ cấp kể từ tháng 1 năm 2013.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thanh Hóa, phạm nhân Trần Minh Sơn đang bị truy nã.
Theo lệnh truy nã số 16/89/LTN ngày 21 tháng 7 năm 1989 của trại giam Cồn Cát.
Vì trốn trại trong thời gian chấp hành thi hành án và về quê ở xã Trường Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này đã lập hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thương binh với tên Nguyễn Văn Nam.
Và được Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã ban hành quyết định số 06 gạch chéo QD gạch ngang BTL.
Về việc cấp giấy chứng nhận thương binh trợ cấp, phụ cấp hàng tháng là không đúng quy định của pháp luật.
Ngày 31 tháng 1, đối tượng Trần Minh Sơn, tên gọi khác là Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1954.
Đã đến công an xã Trường Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, đầu thú về hành vi trộm cắp tài sản riêng.
Của công dân và tội chiếm đoạt, mua bán vũ khí trái phép theo bản án của Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang năm 1983.
Biên bản tiếp nhận người phạm tội ra đầu thú xác định.
ngày ba mươi một tháng mười năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Đối tượng Trần Minh Sơn bị công an tỉnh Hậu Giang bắt về tội trộm cắp tài sản riêng của công dân.
Và tội chiếm đoạt, mua bán vũ khí trái phép, bị Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử 4 năm tù.
Chấp hành án tại chợ giao Cồn Cát, tỉnh Hậu Giang.
Đối tượng Trần Minh Sơn chấp hành án đi cải tạo tại nông trường Tôm Vĩnh Châu, tỉnh Hậu Giang từ năm một nghìn chín.
từ năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy đến năm một nghìn chín trăm tám mươi chín thì bỏ trốn khỏi nơi giam vào ngày sáu tháng bảy năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Quá trình điều tra truy tố xét xử, chấp hành án.
Đối tượng Trần Minh Sơn không khai báo lý lịch thật của mình.
Mà khai báo Nguyễn Văn Nam sinh ngày 2 tháng 5 năm 1954, trú tại xã Trường Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Phạm nhân án tù trung thân, trốn nã dưới mác thương binh sản xuất giỏi.
Ngày 20 tháng 2, trại giam Cái Tàu đóng tại huyện U Minh, tỉnh Cà Mau cho biết.
Vừa phối hợp với công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Bắt giữ phạm nhân Nguyễn Văn Quân, sinh năm 1962, trốn khỏi trại giam Cái Tàu khi đang thụ án trung thân 33 năm trước.
Quân là phạm nhân giết người, cướp tài sản và vượt ngục sau khi thụ án được 3 năm 2 tháng.
theo hồ sơ vụ việc vào ngày mười hai tháng năm năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Năm 1987, Quân đi từ Cần Thơ về thị xã Cà Mau, nay là thành phố Cà Mau.
Thuê xe ôm trở về huyện Đầm Rơi với giá.
khi xe đi đến phường tám thành phố cà mau xe bị bể bánh
Khi xe đi đến phường 8 thành phố Cà Mau, xe bị bể bánh.
Người chạy xe ôm sang khách cho một xe ôm khác.
Khi đến đầm rơi, Quân nói không tìm được người quen, yêu cầu tài xế xe ôm trở quay lại thành phố Cà Mau.
Trên đường đi, lợi dụng đường xấu, xe không chạy được, phải đi xuống dắt bộ.
Quân đã dùng súng bắn người lái xe ôm chết ngay tại chỗ rồi cướp xe.
Thời gian Quân gây ra án là khoảng 21 h ngày 12 tháng 5 năm 1987.
Sau đó, Quân mang xe máy đến xã Phú Lễ, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
bán với giá 3 chỉ vàng 24 k rồi lẩn trốn.
Đến ngày 29 tháng 10 năm 1987, Quân bị bắt.
Ngày 14 tháng 1 năm 1989, bị cáo Quân bị Tòa án Nhân dân tỉnh Minh Hải tuyên án tù trung thân.
Đưa về trại giam Cái Tàu thụ án.
Trong quá trình thụ án, Quân được phân công làm thợ mộc.
Lợi dụng sơ hở của quản giáo, ngày 9 tháng 8 năm 1990, Quân trốn khỏi trại giam Cái Tàu.
Cũng theo hồ sơ vụ án, khi đi bộ đội, Quân có giữ một khẩu súng.
Sau đó đổi cho người quen lấy súng.
Rulo đi gây án. Trốn khỏi trại giam, Quân về nhà mẹ ruột ở xã Tân Trung, huyện Đầm Rơi.
Đón ba con từ 1 đến 8 tuổi bỏ trốn lên tỉnh Bình Thuận.
Sau khi đến Bình Thuận, bốn cha con Quân tá túc tại một ngôi chùa.
Thấy hoàn cảnh của Quân, gà trống nuôi ba con nhỏ.
Nên sư trụ trì ngôi chùa ở huyện Tánh Linh cho cha con Quân tá túc.
Thời gian qua lại ở chùa, Quân luôn tỏ ra là người có đạo đức.
Trí thú làm ăn nhưng do vợ bỏ để lại ba con nhỏ.
Ở quê, nhà khó khăn.
Nên tha hương lập nghiệp.
Thương hoàn cảnh của Quân nên sau đó mọi người đã mai mối cho Quân một người phụ nữ ở địa phương.
Sau đó, Quân ở với người vợ và ba đứa con.
Một cán bộ trại giam Cái Tàu cho hay.
Theo cán bộ trại giam Cái Tàu, khi đi bộ đội, Quân lấy tên là Nguyễn Văn Quấn.
Nên sau khi trốn khỏi trại giam, Quân lại sang quân khu 7 làm xuất ngũ mà không bị phát hiện.
Phạm Nhân Quân khai nhận.
Sau khi trốn khỏi trại giam Cái Tàu ra Bình Thuận khoảng một năm.
Thì tôi về quân khu 9 xin trích lục hồ sơ, làm giấy xuất ngũ.
Giấy chứng nhận bị thương chiến đấu ở chiến trường Campuchia.
Và mang ra Bình Thuận trình với địa phương nơi cư trú.
Có hồ sơ đầy đủ nên tôi được hưởng chế độ thương binh cho đến một ngày bị bắt.
Dựa trên hồ sơ Quân cung cấp.
Chính quyền địa phương đã làm thủ tục để được hưởng chế độ thương binh ngày 2 tháng 4.
Được chính quyền địa phương tặng quà tình nghĩa.
Trong thời gian sinh sống ở Bình Thuận, Quân tỏ ra là một người tu trí làm ăn.
Sau đó, Quân và người vợ thứ hai ly hôn.
Quân về Bình Thuận và tp hcm làm ăn.
Đến năm 2021, Quân quen và sống với một người vợ thứ ba.
Hai người đến huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước thuê nhà sinh sống đến lúc bị bắt.
Theo đó, lúc 13 h ngày 31 tháng 1.
Công an huyện Hớn Quản kiểm tra hành chính kiosk văn phòng.
Giao dịch bất động sản Tiến Phát, tổ 10 thị trấn Tân Khai.
phát hiện ông nguyễn văn quấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Nghìn chín trăm sáu mươi, thường trú Đồng Kho, huyện Tánh Linh, Bình Thuận.
Có đặc điểm nhận dạng như lệnh truy nã của trại giam Cái Tàu cung cấp.
Làm việc, ông Quấn thừa nhận tên thật là Nguyễn Văn Quân.
Là phạm nhân vượt ngục 33 năm về trước, đang bị truy nã.